Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với bà Nguyễn Thị Phương Loan, 50 năm tuổi, trú tại phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này tung tin mình có người quen có thể cho bị hại vay mượn hàng triệu đô la Mỹ.
Theo kết quả điều tra vào đầu năm 2017, một bị hại có nhu cầu vay khoảng 20 triệu đô la Mỹ.
Để thực hiện dự án khu du lịch Tâm Hương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Qua giới thiệu từ người quen, bị hại gặp Lan để giúp vay tiền.
Để lấy lòng tin của bị hại, Lan khoe chồng mình làm đại tá ở quân khu 5.
Và có quen biết với nhiều người ở chính phủ có thể giúp vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Bà Lan yêu cầu anh này đưa 800 triệu đồng để lo liệu và hứa hẹn sẽ làm thủ tục vay trong thời hạn 6 tháng.
Từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 3 năm 2019, vợ chồng bị hại đã nhiều lần chuyển tiền cho bà Lan.
Với số tiền 2,2 tỷ đồng.
Khi phát hiện bà Lan không có khả năng vay vốn và trả lại tiền nên bị hại đã làm đơn tố cáo.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng, bà Nguyễn Thị Phương Lan khai đã rút.
Và chuyển hết tiền trong tài khoản để làm quà biếu giúp vợ chồng bị hại vay vốn.
Nhưng lại không khai thông tin người nhận.
Qua xác minh, bà Lan đã sử dụng tiền vào mục đích cá nhân.